Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung Suk và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc.
Đã tới thăm và làm việc với hai doanh nghiệp ở huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc khẳng định hoạt động kinh doanh của các công ty sẽ góp phần duy trì.
Và phát huy quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Lãnh đạo hai doanh nghiệp bày tỏ Đồng Nai có môi trường đầu tư tốt.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh tại Việt Nam, doanh nghiệp luôn được các cơ quan chức năng.
Tạo điều kiện thuận lợi để phát triển, mở rộng sản xuất.
Hiện Đồng Nai là địa phương có nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư với tổng số vốn gần 7 tỷ đô la Mỹ.